Giá thành rẻ, mẫu mã đa dạng là lý do mà hàng Trung Quốc vẫn luôn được người tiêu dùng lựa chọn.
Tuy nhiên, trong bối cảnh đại dịch virus corona đang bùng phát, đặc biệt phức tạp tại Trung Quốc.
Rất nhiều người lo sợ khi nhận hàng từ Trung Quốc.
Mới đây, Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã chính thức có câu trả lời.
Theo đó, những người đã đặt hàng ship từ Trung Quốc sẽ không thể nhiễm bệnh.
Bởi virus corona không lây theo cách này.
Virus corona không thể tồn tại một thời gian quá dài trong bưu phẩm hoặc hàng hóa.
Và trong quá trình vận chuyển có thể sẽ trải qua nhiều điều kiện nhiệt độ khác nhau.
Virus khó có thể tồn tại.